Tại Đồng Tháp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp tổ chức diễn đàn.
Nâng cao giá trị xuất khẩu sản phẩm cá tra thích ứng với thị trường quốc tế.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã tập trung phân tích tình hình sản xuất, xuất khẩu cá tra hiện nay.
Đồng thời khuyến cáo không đầu tư thêm cơ sở chế biến sản phẩm sơ chế phi lê đông lạnh.
Vì hiện nay đã thừa công suất 40%, thay vào đó đầu tư nâng cấp cơ sở chế biến sản phẩm giá trị gia tăng.
Sản phẩm từ phụ phẩm cá cha, sản phẩm phi thực phẩm.
Các chuyên gia cũng đề nghị tăng cường công tác quản lý, áp dụng tiến bộ kỹ thuật.
Để tạo ra sản phẩm bảo đảm chất lượng, an toàn thực phẩm và nâng tỷ trọng sản phẩm giá trị gia tăng.
Hiện cả nước có hơn 100 cơ sở chế biến cá cha với tổng công suất thiết kế ước đạt 1,5 triệu tấn nguyên liệu một năm.
Tính đến nay, cá tra Việt Nam đã xuất khẩu sang gần 140 thị trường trên thế giới.
Trong đó có Trung Quốc, Mỹ, EU là ba thị trường chính.